Cách ly xã hội hay còn gọi là giãn cách xã hội, social distancing là biện pháp được hầu hết các quốc gia áp dụng để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Tại Việt Nam, biện pháp giãn cách xã hội đã được triển khai thực hiện ngay từ những ngày đầu tháng 4.
Và sau gần một tuần triển khai, biện pháp này đã nhận được sự đồng tình cũng như ủng hộ của đông đảo người dân.
Kể từ khi có chỉ thị số 16 về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 của Thủ tướng Chính phủ.
Ông Trần Mạnh Hồng ở thành phố Hà Nội dành thời gian chủ yếu ở trong nhà.
Thay vì ra đường làm những việc không cần thiết, ông lựa chọn ngồi nhà và theo dõi, cập nhật thông tin qua các kênh báo, đài chính thống. Đối với chúng tôi thì cũng tin tưởng vào cái chính sách của chính phủ, bởi rằng chính phủ đã rất chặt chẽ trong cái việc.
Phòng chống chữa bệnh cho người dân. Tôi tâm đắc với lại ý kiến của Thủ tướng Chính phủ và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam. Thủ tướng Chính phủ thì có hai ý kiến. Thứ nhất là chống dịch như chống giặc. Và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Thì có nêu lên là trong lúc này chúng ta như thế là không gì bằng là đồng lòng.
Chung sức để chúng ta cùng như thế là chống lại với dịch Covid 19.
Cũng như ông Trần Mạnh Hồng, anh Trần Mạnh Đức và nhiều người dân cũng lựa chọn cách thức ở nhà.
Làm việc và cập nhật thông tin qua mạng internet.
Là một người trẻ, nhưng với anh, việc ra đường vào thời điểm này là không cần thiết.
Nhất là khi giãn cách xã hội đang là một trong những biện pháp đúng đắn kịp thời của chính phủ.
Để ngăn chặn đại dịch COVID-19.
Trong thời điểm hiện nay.
Có rất nhiều ca hiện tại số ca đang tăng lên nhưng mà vẫn đang trong tầm kiểm soát của chính phủ.
Và tất cả mọi thứ thì đang được là trong một quá trình xây dựng mọi thứ.
Mọi người đã được cách ly rất là đầy đủ, khoa học.
Giãn cách xã hội như hiện nay thì mọi người dân cũng đều hiểu như thế này.
Trong 15 ngày là 15 ngày vàng để phát hiện ra những người mắc bệnh dịch trong vòng 15 ngày.
Để an tâm, để quay vùng, để sàng lọc.
Cụ thể thì qua dân cũng rất hiểu là vấn đề đấy.
Rất là đồng tình ủng hộ.
Trong giai đoạn quan trọng của cuộc chiến phòng chống COVID-19.
Giãn cách xã hội là một trong những biện pháp tối ưu nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Vì vậy, mỗi người dân cần có ý thức thực hiện nghiêm túc biện pháp này để đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Bởi thực hiện giãn cách chính là để giữ an toàn cho chính mình, cho gia đình và xã hội.